Do ảnh hưởng từ các cơn mưa kéo dài trong những ngày vừa qua, nước từ các đồi suối đổ về đã gây ngập úng hàng chục hecta lúa sắp thu hoạch của người dân vùng sâu xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Dù các hộ dân đã cố gắng buộc từng khóm với nhau nhằm tránh lúa đổ sạp, nhưng vẫn không tránh khỏi tình trạng lúa bị ngập úng, gây thối bông hoặc nảy mầm.
Theo số liệu từ Ủy ban nhân dân xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, đã có khoảng 40 ha lúa của người dân bị ngập nước.
Do chưa đến thời kỳ thu hoạch, hạt lúa còn non, nên khi bị ngập nước người dân gặt về chỉ tận dụng để làm thức ăn cho gà vịt.
Không chỉ ở xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng, mà trong những ngày qua, mưa lớn cũng đã gây ngập úng nhiều diện tích lúa và cây ăn quả của người dân trên địa bàn huyện biên giới Bù Đốp.